Đã có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 50 đến 120 mm trong vòng 12 giờ, có nơi trên 150 mm trong vòng 12 giờ. Vào hồi 19 giờ ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 80 km về phía nam, cách đất liền các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Sau đó, áp thấp nhiệt đới tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, bao gồm vùng có gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên là phía Bắc vĩ tuyến 18 độ, phía Tây kinh tuyến 110 độ kinh Đông.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa vào tối nay có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7. Từ đêm nay đến sáng mai có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Dự báo mưa, từ nay cho đến chiều mai, các tỉnh từ Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 150 mm trong vòng 24 giờ.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An có mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 150 đến 200 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 250 mm trong vòng 24 giờ.
Từ đêm nay đến sáng ngày 5 tháng 7, ở các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Đông Bắc có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 150 mm trong vòng 24 giờ.
Vùng núi Bắc Bộ có mưa to, lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trong vòng 24 h, có nơi trên 150 mm trong vòng 24 h.
Khu vực Hà Nội từ đêm nay có mưa, gần sáng và ngày mai có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Lạng Sơn, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Giang, Bắc Ninh, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hưng Yên, Hà Nam, Hải Dương và thành phố Hà Nội.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Xây dựng, Thông tin và Truyền thông, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an. Nội dung công điện như sau.
Hiện nay, bão số 2 tên quốc tế là Moon đang tiếp tục di chuyển hướng về đất liền nước ta.
Theo dự báo, bão số 2 có khả năng đổ bộ vào khu vực ven biển Bắc Bộ, có thể xảy ra mưa lớn tại các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi, đặc biệt là một số tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Đây là cơn bão đầu mùa, dự báo tiếp tục gây mưa lớn tại một số địa phương vừa qua đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất, gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Để hạn chế thiệt hại, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương không được chủ quan, tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, chủ động triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung một số nhiệm vụ sau.
Đối với trên biển, tiếp tục rà soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển để hướng dẫn di chuyển, tránh trú an toàn, kể cả đối với các tàu vận tải và du lịch. Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tại nơi tránh trú. Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương, thực hiện việc cấm biển. Tổ chức hướng dẫn bảo đảm an toàn, giảm thiệt hại đối với lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị. Rà soát, chủ động sơ tán, di dời dân cư tại các khu vực nguy hiểm, nhất là tại khu vực ven biển, cửa sông, trên các lồng bè, chòi canh nuôi trồng thủy hải sản. Triển khai phương án bảo đảm an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển. Kiểm soát giao thông, nhất là trên các tuyến cao tốc, các cầu vượt biển để bảo đảm an toàn trong thời gian bão đổ bộ vào. Triển khai các phương án bảo vệ sản xuất, chống úng ngập, bảo vệ công trình kết cấu hạ tầng, khu kinh tế, khu công nghiệp, nhà máy, kho tàng, hầm lò, các dự án.
Đang thi công ven biển, các công trình cột tháp cao, bãi thải khai thác khoáng sản, bảo vệ đê điều, nhất là các đoạn đê bị sự cố đang thi công, bảo đảm an toàn hệ thống điện, thông tin liên lạc, sẵn sàng lực lượng vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố. Đối với khu vực miền núi Trung Du, tiếp tục rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập sâu khi mưa lớn để chủ động sơ tán, di rời, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Kiểm tra triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, nhất là các hồ đập sung yếu đang thi công sửa chữa và hồ thủy điện nhỏ.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Một số nhiệm vụ cụ thể.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, kịp thời chỉ đạo, đôn đốc các ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến của bão.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo bảo đảm an toàn cho tàu thuyền, phương tiện vận tải, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, thiết bị tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ sạt lở để sẵn sàng khắc phục ngay khi xảy ra sự cố.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, thủy sản, bảo đảm an toàn hồ đập, thủy lợi, đê điều.
Bộ Công Thương chỉ đạo bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, hệ thống điện, hoạt động thăm dò, khai thác khoáng sản.
Bộ Xây dựng chỉ đạo bảo đảm an toàn cho các công trình xây dựng, các công trình cao tầng, công trình cột tháp cao.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời dự báo, cung cấp thông tin đến người dân và các cơ quan liên quan để phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó.
Các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục làm tốt công tác thông tin, đưa tin kịp thời diễn biến của bão, mưa lũ để người dân biết, chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành khác theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao, chủ động phối hợp với các địa phương triển khai ứng phó và sẵn sàng hỗ trợ địa phương xử lý, khắc phục hậu quả khi có yêu cầu.
Để nhanh chóng ứng phó với mưa bão do cơn bão số 2 gây ra, các địa phương ven biển dự báo bão đổ bộ trực tiếp đã khẩn trương thực hiện lệnh cấm biển và đưa ra các giải pháp giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Tỉnh Quảng Ninh đã dừng cấp phép các tàu chở khách ra biển từ 11 giờ trưa nay. Riêng tàu ra đảo Cô Tô tạm dừng cấp phép.
Từ 6 giờ sáng nay. Trên đảo Cô Tô hiện còn 1.640 khách du lịch.
Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã thông báo đến các nhà hàng, khách sạn tạo điều kiện sinh hoạt ăn ở và bảo đảm an toàn cho du khách trên đảo.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã kêu gọi được hơn 8.000 phương tiện, gần 16.000 thuyền viên, ngư dân vào các khu vực tránh trú bão an toàn.
Ngay trong chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh đã họp trực tuyến triển khai các biện pháp đối phó với cơn bão số 2.
Tỉnh cũng đã thành lập các đoàn kiểm tra tại cơ sở, những nơi sung yếu.
Ninh Bình là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng sớm từ bão số 2.
Ngay từ trưa nay, gió đã mạnh cấp 3 và hiện đã có mưa to. Người dân đảo Cồn Nổi, huyện Kim Sơn đã được di rời và các chiến sĩ bộ đội biên phòng đang tích cực triển khai công tác phòng chống bão.
Bão số 2 sẽ đổ bộ vào sáng mai, Thái Bình, Nam Định đã cấm biển từ 8 giờ sáng nay.
Tỉnh Thái Bình có gần 1.300 tàu thuyền với hơn 3.600 ngư dân trên biển đã được kêu gọi về nơi tránh trú an toàn.
Địa phương đã chủ động các giải pháp tiêu úng cho gần 19 ha lúa mùa đã gieo cấy trên địa bàn.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, Hải Phòng đã chỉ đạo cấm biển đối với các phương tiện vận tải thủy, cấm khách du lịch xuống các bãi tắm.
Giờ bến phà Gót Đình Vũ đã dừng hoạt động, hơn 2.500 phương tiện, hơn 800 lồng bè chòi canh đã vào bờ tránh trú bão.
Thưa quý vị và các bạn.
Bao giờ tỉnh Hà Tĩnh lại liên tiếp xảy ra cháy rừng trên diện rộng với mức độ tàn phá khủng khiếp như những ngày vừa qua.
Ngọn lửa kinh hoàng đã thiêu trụi hàng trăm hecta rừng ở các huyện Nghi Xuân, Hương Sơn, Cẩm Xuyên.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ bản giặc lửa đã bị khống chế.
Song không vì vậy mà chính quyền địa phương cũng như người dân lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Sau nhiều ngày đội nắng trắng đêm, hiện nay toàn tỉnh Hà Tĩnh cơ bản đã khống chế được tình trạng cháy rừng.
Trong đó vụ cháy kinh hoàng nhất phải kể đến cháy rừng thông trên núi Hồng Lĩnh tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Hậu quả là hơn 65 hectare rừng thông và keo lâu năm bị thiêu trụi hoàn toàn.
Cảnh giác trước những nguy cơ gây bùng phát cháy trở lại, Kiểm lâm huyện Nghi Xuân đã chủ động cắt cử cán bộ tuần tra 24 trên 24 giờ nhằm phát hiện những mối nguy hiểm tiềm tàng.
Tôi đã cùng công an, quân đội, biên phòng là đã vác gùi đường căn.
Để tìm từng cái ổ mối, từng cái cây mục đổ, chỗ nào có khói lên chúng tôi xử lý dứt điểm để không để cho nó bùng phát lại nữa.
Nếu mà có cái sự cháy lạ thì lực lượng sẽ tiếp cận nhanh để khống chế ngay từ ban đầu.
Còn đối với người dân sống tại chân núi Hồng Lĩnh, những ngày cam go đối mặt với tử thần vừa qua, dù gặp nhiều khó khăn do trang thiết bị còn thiếu thốn.
Nhưng với kiến thức đã được trang bị cùng với sự ứng cứu kịp thời của liên quân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tinh nhuệ.
Đã góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại cháy rừng xảy ra.
Bọn tôi là những người dân sống ở bìa rừng của là khối 1 thị trấn Xuân An đã cũng trên 30 năm rồi mới có một trận cháy lịch sử ở cái khu này.
Qua cái sự cháy này thì bọn tôi rút ra được một cái kinh nghiệm là có thể có tất cả mọi người là phải có ý thức phòng hơn chống từ trẻ cho đến già ở gần bìa rừng.
Là phải tất cả tuyên truyền với nhau, hễ có một đóm lửa hoặc có một mùi khói nào ở trên là gọi nhà chức.
Trách và nhà có thẩm quyền đến phạt ngay và không nhân nhượng.
Vì một cái sự nhân nhượng mà để lại một ảnh hưởng một cái lớn, cho nên chúng tôi là những cái tự bảo vệ mình là chính.
Để đến khi gọi đến những cái nhà chức trách thì nó quá muộn và nó quá vất vả cả một hệ thống chính trị.
Trước lúc mà vụ cháy mới xảy ra thì đúng là tinh thần bất loạn, không nghĩ đến cái chuyện là mình thoát khỏi cái chuyện cháy nhà, bởi vì nhà nhà tôi sát ngay bờ rừng.
Là ngày đầu tiên là cảm thấy tinh thần bất loạn mà hoảng, cả đêm là ngồi thức không dám ngủ.
Nhưng mà đến khi có hoạn nạn mới hiểu được lòng nhau.
Giờ trưa mà các đồng chí bộ đội công an ở trên đỉnh núi thì thấy cảm động vô cùng, thật chảy nước mắt thương lực lượng phòng chống cháy.
Đến cái ngày thứ hai thì chúng tôi hoàn toàn yên tâm.
Đảng, nhà nước đào tạo ra được một cái lực lượng mà phải nói là không thể đánh giá hơn được nữa, đó là nói rất chân tình.
Hiện nay, nhiều khu vực rừng đang cảnh báo cháy rừng cấp 5.
Cấp cực kỳ nguy hiểm, nguy cơ tiếp tục xảy ra cháy rừng là rất cao.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu chính quyền các tỉnh thành kiểm tra lại lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô.
Bố trí các điểm chốt chặn, tuần tra canh gác ở những khu vực trọng điểm dễ xảy ra cháy rừng.
Kiểm soát chặt chẽ người ra vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy rừng cao.
Kịp thời phát hiện điểm cháy.
Huy động lực lượng khống chế và dập tắt cháy rừng trong thời gian ngắn nhất.
Không để xảy ra cháy lớn, có phương án và sẵn sàng sơ tán dân khi cần thiết.
Chủ động di dời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nâng cấp quan hệ hợp tác đi vào chiều sâu, có hiệu quả, thực chất, làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Đó là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Điều tra Liên bang Hoa Kỳ FBI do ngài Phó Giám đốc David Bodick làm trưởng đoàn vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Đã đạt được những kết quả tích cực trong việc triển khai có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký về chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chia sẻ thông tin đối tượng khủng bố, chuyển giao công nghệ phần mềm giám định gen ADN.
Phối hợp điều tra các loại tội phạm, xác minh lai lịch nhân thân đối tượng vi phạm pháp luật, hoạt động phối hợp tổ chức tập huấn, đào tạo về thực thi pháp luật, v.v.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên cùng nhau thiết lập, củng cố, hoàn thiện các cơ chế hợp tác lâu dài và trực tiếp giữa các cơ quan thực thi pháp luật để phối hợp triển khai thực hiện có hiệu quả, thúc đẩy đàm phán, ký các văn.

Các văn bản hợp tác đã ký, nâng cao hiệu quả phối hợp đấu tranh chuyên án điều tra liên quan đến Việt Nam và Hoa Kỳ, tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm, hợp tác điều tra tội phạm, bắt giữ các đối tượng truy nã trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với mong muốn cập nhật những vấn đề mới, thiết thực, bổ ích cho cán bộ trực tiếp làm công tác văn phòng cấp ủy, tham mưu phục vụ có hiệu quả sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân năm 2019.
Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, quán triệt và nắm vững quan điểm đổi mới của Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an luôn xác định công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, Vai trò tầm quan trọng đáp ứng tốt hơn nhiệm vụ được giao. Như các đồng chí đã biết, chỉ đạo của Đảng liên quan công tác này dẫn đến bất cập trong quá trình đổi để cán bộ làm công tác đảng nói chung. vững mạnh là nhiệm vụ hàng đầu nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới. Những vấn đề mình thấy rằng là so với.
Trong những năm qua, đội ngũ cán bộ làm công tác văn phòng cấp ủy các cấp đã phát huy tốt vai trò, chức năng tham mưu, giúp việc cấp ủy trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức.
điều hành công việc, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân. Từ đó cũng đòi hỏi đội ngũ cán bộ chuyên trách phải thường xuyên được quan tâm, đào tạo, bồi dưỡng, bổ sung, cập nhật kiến thức chuyên môn nghiệp vụ sát với nhu cầu thực tiễn công tác, đáp ứng tốt hơn nhiệm vụ được giao.

Đấu trong tình hình mới. Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ khẳng định, với các hạng mục quan trọng bao gồm xây dựng trung tâm huấn luyện thực hành phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, trung tâm kiểm định phương tiện, ứng cứu khẩn cấp và kho phương tiện phòng cháy chữa cháy tại tỉnh Hà Nam, hướng tới mục tiêu xây dựng các mô hình phục vụ hoạt động huấn luyện, đào tạo, đảm bảo các yêu cầu về kỹ thuật theo các tiêu chuẩn quốc tế.
Khi hoàn thành, cụm công trình này sẽ là cơ sở đặc biệt quan trọng trong việc phát triển tiềm lực hậu cần kỹ thuật, giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy từng bước tiến tới chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới, hoàn thành mọi nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trên cơ sở đồng thuận của nhân dân, sự hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương, đến nay các điều kiện cơ sở hạ tầng phục vụ dự án đã hoàn thành.
Quá trình triển khai thi công dự án ở giai đoạn tiếp theo, các đơn vị cục chức năng của Bộ Công an sẽ phối hợp giám sát chặt chẽ, đảm bảo chất lượng, tiến độ theo đúng kế hoạch đề ra.